Hôm nay ngày 11 tháng 7 là Ngày Dân số Thế giới. Chủ đề của Ngày Dân số Thế giới năm nay đó là kế hoạch hóa gia đình, nâng cao vị thế con người và phát triển đất nước phồn vinh.
Ở Việt Nam, sau một năm thực hiện đề án kiểm soát mất cân bằng giới tính khi sinh, tỷ số giới tính khi sinh của Việt Nam vẫn khá chênh lệch, 112,2 bé trai trên 100 bé gái.
Thậm chí có địa phương tỷ số giới tính khi sinh lên đến 120 trên 100. Nếu tình trạng mất cân bằng này vẫn tiếp tục không được kiểm soát thì sẽ để lại những hệ lụy khó lường.
Lớp học này có hơn 20 bé nhưng có chưa đến 10 bé gái. Đây cũng là tình trạng chung của các lớp học khác ở trường mầm non Ngôi Nhà Ánh Sáng.
Số bé trai chiếm tới gần 2/3 học sinh cả trường và đang có xu hướng gia tăng.
Số hồ sơ nộp vào trường tỷ lệ nam cũng nhiều hơn nữ.
Và những bạn có độ tuổi từ năm 2012 cho đến năm 2015 thì số bạn nam trong một lớp cũng sẽ nhiều hơn bạn gái ạ.
Và với tình trạng như vậy thì các cô ở mỗi lớp sẽ rất là vất vả, bởi vì là sẽ phải quan tâm đến các cháu nam nhiều hơn vì các cháu rất là hiếu động.
Những năm gần đây tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương không chỉ ghi nhận số sản phụ sinh nhiều con tăng lên mà các ca sinh ra bé trai cũng nhiều hơn bé gái.
Một trong những nguyên nhân là bởi quan niệm trọng nam khinh nữ.
Vẫn còn tồn tại khiến khá nhiều gia đình tìm cách sinh bằng được con trai.
Theo các bác sĩ, khoa học kỹ thuật ngày càng phát triển tạo thuận lợi để các gia đình lựa chọn giới tính thai nhi.
ngay từ khi trở thành gia đình các gia đình đã tìm cách sinh bằng được con trai
Tuy nhiên, việc cố tình lựa chọn giới tính khi sinh sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của cả trẻ và người mẹ.
Người ta có thể là một cách tiêu cực là đình chỉ thai nghén.
Bằng cách nhỏ thì hút thai, còn lớn thì sẽ phá thai và gắp thai.
Thì nếu trải qua nhiều đợt như thế thì mới đạt được cái giới tính mong muốn.
Thì sẽ dẫn đến cái hậu quả là cái chất lượng cơ tử cung của bệnh nhân sẽ kém đi.
Và cái việc sức khỏe của sản phụ không đảm bảo trong cuộc đẻ.
Người mẹ có khỏe thì mới sinh ra đứa con khỏe mạnh.
Điều tra biến động dân số năm 2016 cho thấy vẫn còn 45 tỉnh thành phố.
Có tỷ lệ giới tính khi sinh tăng và ở mức cao đáng báo động, từ 115 trẻ trai trên 100 trẻ gái.
Trong đó có địa phương tỷ số giới tính khi sinh lên đến 120 trẻ trai trên 100 bé gái.
Nếu tình trạng này tiếp tục không được kiểm soát sẽ để lại những hệ lụy khó lường.
Chúng ta sẽ đối diện với cái tình trạng dư thừa khoảng độ từ 2,3 triệu nam giới.
Cho đến 4,3 triệu nam giới vào giữa thế kỷ này.
Nó dẫn đến những cái hệ quả nào về mặt kinh tế, về mặt xã hội, về mặt dân số.
Nó sẽ tác động trở lại để làm tăng cái tình trạng mại dâm, rồi cái tình trạng buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Kinh nghiệm từ các quốc gia có tình trạng này, ví dụ như Hàn Quốc.
Họ khắc phục bằng cách tạo điều kiện cho phụ nữ được hưởng những chính sách tốt hơn ở nơi làm việc.
Đồng thời trao cho phụ nữ quyền bình đẳng, tự quyết định cuộc sống của mình.
Tuy nhiên, để giải quyết vấn đề này cần có thời gian và chính sách cụ thể.
chính phủ đã phê duyệt đề án kiểm soát mức cân bằng giới tính khi sinh giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Với mục tiêu đưa tỷ số giới tính khi sinh trở lại mức cân bằng tự nhiên vào năm 2000.
Rất nhiều giải pháp đang được triển khai, tuy nhiên để đạt được mục tiêu trên.
Giải pháp quan trọng và bền vững nhất đó chính là thay đổi nhận thức của người dân về bình đẳng giới.